Trong sáng nay, dự kiến Tòa Nhân dân cấp cao tại Hà Nội sẽ mở phiên tòa hình sự phúc thẩm.
Xem xét đơn kháng cáo của cựu Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Hà Nội Nguyễn Đức Trung.
Trong vụ án can thiệp đấu thầu để công ty Nhật Cường trúng hai gói thầu số hóa.
Tại Sở Kế hoạch và Đầu tư Hà Nội.
Trong đơn kháng cáo, bị cáo Nguyễn Đức Trung đề nghị hội đồng xét xử phúc thẩm.
Xem xét lại bản án sơ thẩm, bị cáo Nguyễn Thị Kim Tuyến, cựu trưởng phòng đăng ký kinh doanh.
Sở Kế hoạch và Đầu tư Hà Nội và bị cáo Phạm Thị Thu Hường, cựu chánh văn phòng.
Sở Kế hoạch và Đầu tư Hà Nội cũng có đơn kháng cáo đề nghị hội đồng xét xử phúc thẩm.
Xem xét giảm nhẹ hình phạt.
Trong vụ án này, bị cáo Nguyễn Đức Trung được xác định có hành vi can thiệp.
Để công ty Nhật Cường trúng hai gói thầu số hóa.
Trước đó, tại phiên xét xử sơ thẩm, bị cáo Nguyễn Đức Trung bị Tòa án Nhân dân tp Hà Nội.
Tuyên phạt 3 năm tù về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Liên quan đến vụ án này, Bùi Quang Huy trước đó là tổng giám đốc công ty Nhật Cường.
Được xác định có vai trò khởi xướng, chủ mưu, chỉ huy việc thực hiện tội phạm nên có vai trò chính.
Tuy nhiên, do Bùi Quang Huy đang bỏ trốn, cơ quan điều tra đã ra quyết định truy nã.
Khi nào bắt được sẽ xử lý sau.
Thông tin chi tiết về phiên phúc thẩm chúng tôi sẽ cập nhật trong các bản tin tiếp theo.
Với hành vi mua bán trái phép chất ma túy, hai đối tượng là Đặng Văn Đăng.
Hoàng Trọng Lương cùng chú tại tỉnh Đồng Nai đã bị công an huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai.
Tạm giữ hình sự để điều tra làm rõ.
Liên quan tới vụ việc đối tượng Nguyễn Văn Ái cùng ở huyện Xuân Lộc.
Cũng đã được cơ quan công an cho gia đình bảo lãnh.
Trước đó, lực lượng trinh sát phòng chống ma túy công an huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai.
Đã bắt quả tang Đăng và Lượng đang bán ma túy cho Ái tại địa bàn xã Xuân Hiệp.
Thu giữ một gói ma túy tổng hợp.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Đăng, lực lượng công an thu giữ thêm 17 ống nhựa.
16 gói ma túy tổng hợp dạng đá, 11 viên thuốc lắc.
Một bộ dụng cụ dùng để sử dụng ma túy và 3,1 triệu đồng tiền mặt.
Qua kiểm tra, các lực lượng chức năng thuộc công an tỉnh Bắc Giang đã phát hiện.
Có 224 người đang tụ tập trong quán bar Slide tại tổ dân phố My Điền.
Hai thị trấn Nánh, huyện Việt Yên.
Trong đó có nhiều đối tượng sử dụng trái phép chất ma túy.
Giờ đêm ngày 9 tháng 7, cán bộ chiến sĩ phòng cảnh sát quản lý hành chính.
Về trật tự xã hội công an tỉnh Bắc Giang, công an huyện Việt Yên phối hợp.
Với lực lượng cảnh sát cơ động tiến hành kiểm tra quán bar The Light.
Qua đó phát hiện có 224 người đang tụ tập trong quán.
Nhiều đối tượng có biểu hiện sử dụng ma túy, bay lắc.
Cơ quan công an bắt quả tang tại chỗ 5 đối tượng có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Và nhiều đối tượng sử dụng trái phép chất ma túy.
Khám xét khẩn cấp, lực lượng chức năng đã thu giữ một số tăng vật là ma túy.
Năm bình khí cười và những đồ vật khác có liên quan.
Sau khi phân loại, Công an tỉnh Bắc Giang tiến hành xử lý các đối tượng theo quy định.
Còn tại Cao Bằng, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Cao Bằng vừa bắt được Hà Thị Bích.
Sinh năm 1987, trú tại phường Sông Hiến, thành phố Cao Bằng.
Là đối tượng bị truy nã về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo hồ sơ, vào ngày 21 tháng 10 năm 2018, do quen biết nên Bích đã đến một cửa hàng.
Tại tổ số 27, phường Hợp Giang, thành phố Cao Bằng, mượn chủ cửa hàng điện thoại để liên lạc.
Khi mượn được tài sản, Bích tắt nguồn máy và đem đi bán được 4,5 triệu đồng để tiêu xài cá nhân.
Sau đó Bích đã trốn khỏi nơi cư trú.
Đến ngày 8 tháng 7 năm 2022, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Cao Bằng.
Phối hợp với công an tỉnh Thái Nguyên đã bắt được Bích khi đang lẩn trốn.
Tại phường Đồng Tiến.
Thành phố Phổ Yên, tỉnh Thái Nguyên.
Tại cơ quan công an, Bích thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Xảy ra mâu thuẫn vì không có đủ tiền sau khi hát karaoke.
Hai nhóm thanh niên tại huyện Ea Ca, tỉnh Đắk Lắk đã lao vào hỗn chiến khiến cho nhiều người trọng thương.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắc đang hoàn tất hồ sơ.
Chuyển Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp để truy tố các bị cáo.
Quá trình điều tra xác định sau khi hát karaoke thì nhóm của Tô Văn Nam ra về.
Nhưng không đủ tiền trả nên chủ quán yêu cầu thanh toán tiền.
Lúc này nhóm của Lý Anh Tú cũng vừa hát karaoke đi ra và biết chuyện.
Do có quen biết với chủ quán nên nhóm Tú yêu cầu Nam thanh toán.
Và đóng cổng không cho ra về.
Nam không đồng ý và kéo cổng để về thì hai nhóm xảy ra mâu thuẫn lao vào đánh nhau.
Tú đã gọi điện cho Vũ Văn Toàn mang nhiều hung khí đến, rồi hai nhóm tiếp tục hỗn chiến.
Hậu quả khiến Tú bị thương tích 31%, còn Nam bị thương tích 35%.
Công an quận Đống Đa, thành phố Hà Nội đã lập hồ sơ xử phạt một nam thanh niên.
Có hành vi sử dụng trái phép trang phục ngành công an.
Trước đó, qua công tác nắm tình hình trên không gian mạng, Công an thành phố Hà Nội phát hiện.
Một tài khoản Facebook đăng tải clip mặc trang phục công an nhân dân thu hút nhiều sự chú ý.
Qua xác minh, người này sinh năm 1991, trú tại huyện Mỹ Đức, Hà Nội.
Hiện là chủ quán cắt tóc và không công tác trong lực lượng công an nhân dân.
Tại cơ quan công an, người này khai nhận đã quay clip sử dụng bộ trang phục công an nhân dân.
Rồi đăng tải lên Facebook để khoe bạn bè.
Công an quận Đống Đa đã lập hồ sơ xử phạt trường hợp trên.
Về hành vi sử dụng trái phép trang phục công an nhân dân.
Giá xăng dầu trong nước đã đồng loạt giảm mạnh kể từ 0 giờ ngày hôm nay 11 tháng 7.
Cụ thể, xăng E5 RON 92 giảm 3.103 đồng một lít.
Xăng RON 953 giảm 3.088 đồng một lít.
Dầu diesel giảm 3.022 đồng một lít.
Dầu hỏa giảm 2.008 đồng một lít.
Dầu ma rút 180 cst 3.5 S giảm 2.010 đồng một kg.
Sau khi giảm, giá bán lẻ đối với xăng E5 RON 92 là 27.780 đồng một lít.
Và xăng RON 95 là 29.670 đồng một lít.
Đây là lần giảm thứ hai sau 7 lần giá xăng tăng.
Quý vị, vào tối qua, chương trình hòa nhạc phần 2 của Nhạc hội Cảnh sát các nước ASEAN Cộng 2022.
Đã diễn ra tại khu vực trước tượng đài Lý Thái Tổ bên Hồ Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Và đây cũng là chương trình khép lại một mùa nhạc hội tưng bừng của cảnh sát các nước ASEAN cộng.
Dự chương trình về phía lãnh đạo Đảng, Nhà nước có đồng chí Võ Thị Ánh Xuân.
Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch nước.
Đồng chí Vũ Đức Đam, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Các đồng chí ủy viên Trung ương Đảng, lãnh đạo các ban bộ ngành trung ương và địa phương.
Về phía khách quốc tế có đại diện đại sứ quán các nước Brunei, Campuchia, Indonesia, Lào, Malaysia.
Myanmar, Philippines, Singapore, Thái Lan, Trung Quốc và Nhật Bản.
Về phía Bộ Công an có Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Các đồng chí lãnh đạo Bộ Công an, các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương.
Thành viên Ban chỉ đạo tổ chức các hoạt động kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát nhân dân.
Ban tổ chức nhạc hội, lãnh đạo các đơn vị trực thuộc Bộ Công an.
Cùng dự còn có đông đảo các cán bộ chiến sĩ, nhân dân và du khách.
Từ 19 giờ, các tuyến phố đi bộ quanh bờ hồ đã vô cùng nhộn nhịp khi các cán bộ chiến sĩ lực lượng kỵ binh.
Của cảnh sát Việt Nam diễu hành biểu diễn quanh bờ hồ.
Học viên của Học viện Cảnh sát Nhân dân khuấy động chương trình bằng các màn trống hội tưng bừng.
Và rực rỡ nhiều tuyến phố quanh Hồ Hoàn Kiếm thông qua những màn hình LED cực lớn.
Mình thấy là thực ra đây là một chương trình rất là hữu ích và thực ra mình cũng rất là thích.
Nó mang lại những cái mới và sự thân thiện.
Và đây cũng là một hình ảnh của Việt Nam đối với cả quốc tế, một hình ảnh rất là khác.
Với các cái đoàn nhạc quốc tế thì mình thấy đúng là thực sự là nó mang lại một cái.
Sắc thái cũng như là nét văn hóa của các nước đến với Việt Nam.
Và ngược lại thì các cái bài hát của Việt Nam hay là cái âm nhạc của Việt Nam.
Mà đến với các nước ASEAN và các nước bạn trên thế giới.
Với các tiết mục biểu diễn trong chương trình diễu hành ngày 9 tháng 7.
Và nhiều chương trình diễu hành đường phố trước đây.
Các tiết mục biểu diễn trong đêm hòa nhạc của Đoàn nhạc Cảnh sát Việt Nam.
Đã thể hiện được sự trưởng thành về kỹ thuật biểu diễn, tạo dấu ấn rất riêng.
Nhất là trong tiết mục kết hợp biểu diễn giữa dàn nhạc kèn và đàn bầu, đàn tơ rưng.
Đây là một bữa tiệc âm nhạc, một bữa tiệc âm nhạc ăn đầy đủ các món.
Từ hiện đại cho từ dân tộc đến hiện đại.
Và các bạn các nước đã thể hiện tài năng của mình.
Đặc biệt hôm nay là nhạc Công an Nhân dân chơi tuyệt vời.
Mỗi đoàn nhạc cảnh sát quốc tế đến từ 6 nước trong và ngoài khối ASEAN.
Đều mang những màu sắc âm nhạc và màn biểu diễn phong phú.
Mang đậm dấu ấn văn hóa bản địa, được đầu tư công phu.
Với nội dung ca ngợi quê hương đất nước và lòng tự hào dân tộc.
Đại tiệc âm nhạc kết thúc với hai tác phẩm được chuyển soạn cho dàn kèn.
Là bài Trống cơm và Hành khúc Công an Nhân dân.
Việt Nam. Hình ảnh gần 130 nhạc công của 8 đoàn nhạc dưới sự chỉ huy của nhạc trưởng.
Nghệ sĩ ưu tú Kim Xuân Hiếu hòa trong những giai điệu tươi vui.
Rộn rã trên sân khấu lớn và hàng trăm người xem gồm đại biểu, cán bộ chiến sĩ.
Đã để lại nhiều ấn tượng khó quên với bất kỳ khán giả nào tham dự chương trình. Thưa quý vị và các bạn, với việc tổ chức một chương trình hòa nhạc.
Như thế này, ban tổ chức mong muốn sẽ đưa hình ảnh người chiến sĩ, nghệ sĩ đến gần hơn với công chúng.
Chương trình hòa nhạc sẽ được trở thành một kênh đối ngoại về văn hóa.
Để thực sự kết nối cảnh sát giữa các nước trong và ngoài khu vực ASEAN.
Để cùng trong công cuộc chung cùng giữ gìn an ninh trật tự.
Cũng như là bảo vệ cuộc sống hạnh phúc, bình yên của người dân.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
đã ra quyết định truy nã

Hai đối tượng cùng về tội tổ chức đánh bạc hoặc gá bạc.
Đối tượng Cao Xuân Luân, sinh năm 1992, hộ khẩu thường trú tại phố Neo.
Xã Nam Giang, huyện Thọ Xuân, tỉnh Thanh Hóa, cao 1m60 và có nốt ruồi ngay đầu mắt phải.
Và đối tượng Nguyễn Thế Anh sinh năm 1989, hộ khẩu thường trú tại số nhà 77 Trần Xuân Soạn.
phường Đông Thọ, thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa, cao 1m71.
Và có nốt ruồi cách 3 cm sau cánh mũi phải.
Còn về tội đánh bạc, Công an thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Trần Văn Dũng, sinh năm 1978, hộ khẩu thường trú tại số nhà 31.
Ngõ 84 tổ 17, phường Tân Thịnh, thành phố Hòa Bình, tỉnh Hòa Bình.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật.
Đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng.
hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
Hoặc 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.